Với phương châm đoàn kết, dân chủ, kỷ cương, sáng tạo, phát triển, sáng ngày 17 tháng 10, Đảng bộ tỉnh Nghệ An đã khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ lần thứ 19.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tham dự và phát biểu chỉ đạo đại hội.
Dự đại hội có các đồng chí nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Và các đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Cùng các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành đoàn thể Trung ương.
Nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng bộ và nhân dân tỉnh Nghệ An đã đoàn kết, phấn đấu đạt được những kết quả quan trọng.
Tốc độ tăng trưởng GRDP bình quân đạt 7,20%. GRDP bình quân đầu người đến cuối năm 2020 ước đạt 44 triệu đồng, tăng 1,5 lần so với năm 2015.
Thu ngân sách hàng năm đều đạt và vượt dự toán được giao.
tổng vốn đầu tư toàn xã hội giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi ước đạt hơn ba trăm linh triệu đồng
Mười sáu 2020 ước đạt hơn 314 tỷ đồng, tăng hơn 1,7 lần so với nhiệm kỳ trước.
Xây dựng nông thôn mới trở thành phong trào sâu rộng, đạt nhiều kết quả tích cực.
Văn hóa xã hội có nhiều tiến bộ, đời sống của nhân dân được nâng lên, quốc phòng an ninh được giữ vững, trật tự an toàn xã hội được bảo đảm.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị đạt nhiều kết quả quan trọng.
Mục tiêu tổng quát cho nhiệm kỳ tới là xây dựng Đảng bộ và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, phát huy truyền thống lịch sử, văn hóa con người xứ Nghệ, ý chí tự cường và khát vọng vươn lên, chủ động đổi mới sáng tạo, đưa Nghệ An phát triển nhanh và bền vững, bảo đảm vững chắc quốc phòng an ninh, phấn đấu đến năm 2025, Nghệ An trở thành tỉnh khá trong khu vực phía Bắc, đến năm 2030 trở thành tỉnh khá của cả nước. Rất nhiều khó khăn, rất nhiều khó khăn, và không chỉ giúp cho Nghệ An mà cũng giúp cho rất nhiều địa phương khác.